Tin tức về tình hình an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm gồm có 9 đối tượng hoạt động tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên mạng internet dưới hình thức cá độ bóng đá, mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với quy mô lớn do Lê Văn Thắng, tức là Thắng Đấu, sinh năm 1979, trú tại xã Kim Trung, huyện Đông Anh và Nguyễn Thanh Nam, tức là Nam Báo, sinh năm 1987, trú tại xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn cầm đầu.
Theo tài liệu điều tra, Thắng Đấu là đầu tổng nhận số lô đề từ các đại lý dưới quyền của mình.
Để qua mắt lực lượng công an, đường dây của Thắng và Nam hoạt động chủ yếu trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo và Telegram.
Toàn bộ thông tin giao dịch, cuộc gọi sau đó đều được thu hồi, gây khó cho công tác thu thập dữ liệu điều tra.
Từ đầu năm 2021 đến nay, tổng số tiền giao dịch đánh bạc của các đối tượng là khoảng 600 tỷ đồng, trong đó các đối tượng đã có sự chuẩn bị để tổ chức cá cược.
Trong lúc trước mùa thì có một vài anh em muốn hỏi chơi thì mình chưa hiểu rõ về cái mức độ nó nghiêm trọng đến như vậy.
Thì mình ít học với lại mình cũng muốn làm thêm để mình kiếm thêm ít tiền nữa, thì mình đồng ý mình đi xin ấy các mạng cho người ta chơi để mình kiếm thêm.
Trên những trang bóng88.net, trang mạng là.
H7. Em lấy từ đầu trên xuống, sau em cấp các tài khoản cho người ta. Với nó có theo những cái hạn mức rồi sau em ở giữa em lấy hoa hồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục đấu tranh, củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hai vợ chồng là Trần Văn Hoàng và Trần Thị Thanh Nguyên cùng chú tại phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ.
Vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Quảng Nam bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định tổng số tiền vợ chồng Hoàng và Nguyên chiếm đoạt của các bị hại lên tới là hơn 370 tỷ đồng.
Theo điều tra, vợ chồng Hoàng thành lập công ty chuyên kinh doanh mặt hàng tạp hóa.
Từ năm 2004 đến năm 2018, vợ chồng Hoàng mua 32 mảnh đất, trong đó 27 mảnh đất được thế chấp ngân hàng để vay hơn 244 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, vợ chồng Hoàng còn vay tiền của 21 người với số tiền gần 127 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 6 năm 2022, hai vợ chồng mất khả năng chi trả nợ.
Để có tiền trả cho những người cho vay, vợ chồng Hoàng đã đưa thông tin gian dối vay tiền đáo hạn ngân hàng để bị hại tin tưởng giao tiền cho vay.
Tuy nhiên lại sử dụng tiền vay chi trả tiền gốc lãi cho những người vay và phục vụ kinh doanh.
Đến thời hạn trả nợ, hai vợ chồng Hoàng không trả mà chiếm đoạt tiền vay.
Năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 9 bị cáo về tội giết người và bắt giữ người trái pháp luật.
Theo cáo trạng, ngày 8 tháng 1 năm 2021, nhóm của Trung, Tấn, Tuấn đem theo súng đạn bắn cao su.
Cùng đi đến một quán khống chế bắt giữ Phạm Thị Thúy An, đưa lên xe ô tô về giao cho một chủ nợ.
Sau đó cả nhóm chở Thúy An đến gần khu vực bến xe khách Kiên Giang thì bị nhóm của Phạm Văn Chiêu.
Dùng xe máy chặn lại để giải cứu Thúy An. Hai bên đã xảy ra hỗn chiến, Chiều đã bị Tuấn chém tử vong tại chỗ.
Ngoài ra nhóm của Tuấn còn chém làm hai người khác trọng thương. Sau khi gây án, cả bọn nhanh chóng bỏ trốn.
Nhưng sau đó lần lượt đã bị công an bắt giữ. Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 9 bị cáo.
Tổng cộng 174 năm tù giam về tội giết người và bắt giữ người trái pháp luật.
Thưa quý vị, chỉ trong 2 tuần đầu thực hiện cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, đảm bảo.
Trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 và các sự kiện lớn của đất nước.
Tính từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 cho đến ngày 29 tháng 11 năm 2022, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và xử lý hơn 130.057 trường hợp vi phạm và phạt hơn 240 tỷ đồng.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý 130.057 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền hơn 240 tỷ đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 22.672 trường hợp, tạm giữ 1.891 ô tô, 33.411 xe mô tô, 6 phương tiện thủy.
So với thời gian trước liền kề, xử phạt tăng 11 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã xử lý 19.888 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
So với cùng thời gian trước khi thực hiện cao điểm, tăng 2.468 trường hợp, tức là tăng 14,6.
đối với lỗi phương tiện trở quả tức là tăng mười bốn hai
Trọng quá khổ, cơi nới thành thùng, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 5.165 trường hợp.
Bên cạnh các vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trong công tác đấu tranh chống các loại tội phạm.
Các vi phạm pháp luật khác trên các tuyến giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp.
Và phối hợp với các lực lượng chức năng khác phát hiện 95 vụ phạm pháp hình sự, kinh tế, ma túy, bắt giữ 111 đối tượng.
Thưa quý vị, trong thời gian cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý nhiều vi phạm là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến tai nạn giao thông. Và một trong những vi phạm bị xử lý nhiều nhất là lái xe sử dụng chất kích thích.
Như là sử dụng rượu bia hay ma túy. Và khi lái xe đã sử dụng những chất kích thích như vậy.
Thì việc điều khiển phương tiện sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm, đặc biệt là khi lưu thông trên các tuyến cao tốc và quốc lộ.
Việc triển khai xử lý các lái xe sử dụng ma túy.
Hay chất kích thích đang được triển khai như thế nào và kết quả cụ thể sau hơn 2 tuần triển khai ra sao?
xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây
Sau khi phát hiện trường hợp vi phạm tốc độ, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra.
Qua đấu tranh khai thác tại chỗ, đã phát hiện lái xe này có sử dụng ma túy đá khi điều khiển phương tiện.
Không những vậy, với sự liều lĩnh của mình, lái xe này còn không có giấy phép lái xe.
Đăng kiểm xe cũng đã hết hạn.
Có lẽ ít ai đủ can đảm khi điều khiển phương tiện trong hoàn cảnh lỗi chồng lỗi như thế này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm hành chính và xử phạt số tiền gần 68 triệu đồng.
Tạm giữ phương tiện 7 ngày, một mức phạt không hề nhẹ đối với người vi phạm. Đa số những cái phương tiện vi phạm đều là xe con và xe cá nhân thôi. Qua cái thời gian cao điểm thì chúng tôi cũng nhận thấy là có những cái vướng mắc là thường là.
Những lái xe vi phạm là xuống là rất là không chấp hành và cũng có một số trường hợp chống đối và có những trường hợp không dừng và bỏ chạy gây mất an toàn cho các phương tiện khác.
Cũng trên một tuyến cao tốc khác, khi dừng phương tiện tại km 66.
phát hiện lái xe có nhiều biểu hiện nghi vấn lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu test nhanh ma túy tại chỗ

Cảnh sát giao thông đã yêu cầu test nhanh ma túy tại chỗ.
Qua kiểm tra nước bọt đối với tài xế thì phát hiện tài xế này dương tính với ma túy nhóm methamphetamine.
Đây chỉ là một trong những trường hợp các lái xe đã bị phát hiện xử lý trong thời gian cao điểm vừa qua.
Sau khi phát hiện test nhanh các trường hợp mà phát hiện các trường hợp mà ma túy sử dụng có chất kích thích.
Thì bước tiếp theo là lấy mẫu để gửi về cơ quan giám định của Bộ.
theo lực lượng chức năng các bộ công an đã đưa ra một trường hợp ma túy
Qua lấy lời khai đối với các lái xe.
Được biết, tuổi đời của các lái xe thường trong độ tuổi thanh niên.
Trước đó trong quá trình đi ăn cưới, đi sinh nhật, đi karaoke, đi bar.
Đã sử dụng các chất ma túy như cỏ mỹ, ma túy tổng hợp.
Điều đáng chú ý, qua thời gian sử dụng trên 5 ngày.
Các lái xe nghĩ rằng đã hết chất ma túy trong người nên đã điều khiển phương tiện.
Tuy nhiên, bằng các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ và đấu tranh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Các lái xe đã phải thừa nhận về hành vi sử dụng chất ma túy của mình. Máy test ma túy về bằng nước bọt nên là cái thời gian lấy mẫu nhanh và cái xét nghiệm độ chính xác nó cao và được nhiều các cái chất kích thích mới. Tôi chạy trên tuyến này cũng khá lâu rồi mà cái tuyến này là nó rất nguy hiểm, tốc độ nó cao cho nên là tôi thấy là kiểm tra này là rất an toàn. Và tôi thấy nếu mà sử dụng ma túy với cả bia rượu là nguy hiểm lắm, do rất cho nhiều hành khách.
Sau hơn 2 tuần cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết.
Trên các tuyến cao tốc đã phát hiện và xử lý gần 2.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó có 7 trường hợp sử dụng ma túy và 36 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Một con số rất đáng báo động khi tai nạn giao thông vẫn luôn rình rập.
Sau tay lái của các lái xe đã sử dụng chất kích thích và ma túy.
Như tài xế vi phạm này.
Đối tượng Võ Hoàng Phúc vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Tạm giữ và di lý từ tỉnh Kiên Giang về Bình Dương về hành vi giết người.
Vào tối ngày bốn tháng 12, Thạch Đà Ra cùng với bốn người bạn nhậu tại quán.
Thạch đã ra kể cho Nguyễn Trung Hiếu nghe sự việc trước kia.
Ra đã từng có mâu thuẫn với Út Nhi ở bàn bên cạnh.
Hiếu liền mang theo một chai bia qua đánh trúng đầu của Nhi.
Lúc này nhóm bạn của Nhi lao vào đánh nhau với nhóm bạn của Ra.
Trong lúc xô xát, Phúc đã cầm cây kéo của quán đâm vào ngực của Ra.
Ra bị thương nặng tử vong trên đường đi cấp cứu.
Qua truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ Võ Hoàng Phúc khi đối tượng đang lẩn trốn tại Kiên Giang.